Hơn 500 kiều bào là các chuyên gia doanh nhân trí thức Việt Nam trên toàn thế giới.
Đã cùng tham dự hiến kế cho tp hcm trên cả hai hình thức trực tuyến và trực tiếp tại hội nghị.
Kiều bào đóng góp ý kiến về chuyển đổi số và khắc phục tác động của đại dịch COVID-19.
Để phát triển kinh tế Việt Nam do Bộ Ngoại giao phối hợp với Ủy ban Nhân dân tp Hcm đồng tổ chức.
Đến dự có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, chỉ đạo Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn được lắng nghe nhiều ý kiến đóng góp, hiến kế của chuyên gia, trí thức, doanh nhân kiều bào.
Để cả nước và thành phố thực hiện thắng lợi nhiệm vụ kép trong trạng thái bình thường mới.
Nhất là những nội dung trọng tâm như chính sách hỗ trợ người dân và doanh nghiệp, kích cầu tiêu dùng.
Giải ngân đầu tư công, phát triển du lịch, ứng dụng khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Đặc biệt là chuyển đổi số mà chính phủ đã đặt ra nhằm khắc phục tác động của đại dịch Covid-19.
Với vai trò là đô thị lớn, trung tâm nhiều mặt của cả nước, sự phục hồi kinh tế của thành phố.
Có ý nghĩa quan trọng đối với sự phục hồi kinh tế của cả nước.
Chuyên gia, trí thức, doanh nhân kiều bào thảo luận giải pháp phát triển thành phố trong trạng thái bình thường mới.
Nhất là tận dụng lượng kiều hối hàng năm gửi về thành phố khoảng 5 tỷ đô la Mỹ. Để.
Phát triển kinh tế, phát huy sức mạnh của hơn 440.000 doanh nghiệp của thành phố.
Đặc biệt là hơn 44.000 doanh nghiệp công nghệ thông tin, để đây là hạt nhân trong việc thực hiện chương trình chuyển đổi số.